Nhiều ngày qua, người chăn nuôi lợn lao đao vì giá xuống quá sâu với thời gian kéo dài.
Nhiều hộ chăn nuôi lâm vào cảnh nợ nần, dở khóc dở cười.
Một con lợn từ 1,2 tạ đến 1,4 tạ chỉ với giá 1,5 triệu đồng trên một con.
Nhưng cũng có nơi không bán được.
Đây là thời điểm người chăn nuôi lâm vào cảnh khó khăn nhất trong suốt 20 năm qua.
Trước tình hình trên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng với các doanh nghiệp chăn nuôi lớn.
Đã phải ngồi lại để bàn giải pháp tháo gỡ những khó khăn này một cách sớm nhất.
Câu chuyện ở một xã của tỉnh Hà Nam, nơi được coi là thủ phủ chăn nuôi lợn của miền Bắc.
Đến thời điểm này, tổng thiệt hại từ riêng lĩnh vực chăn nuôi lợn của cả xã đã lên tới 200 đến 250 tỷ đồng.
Tính ra bình quân mỗi hộ chăn nuôi lợn lớn từ 1.000 đến 2.000 con mất từ 2 đến 3 tỷ đồng.
Còn hộ nuôi trung bình từ 100 đến 200 con mất khoảng từ 200 đến 300 triệu đồng.
Hơn lúc nào hết.
Người chăn nuôi đang rất mong mỏi nhận được sự chia sẻ.

Chúng ta cũng có điều kiện mà để chế ngự cái rủi ro tốt hơn. Ngay trước mắt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn kêu gọi các doanh nghiệp lớn.
Chung tay chia sẻ khó khăn với người chăn nuôi bằng cách giảm ngay yếu tố đầu vào như thức ăn.
Thuốc thú y, đồng thời tập trung thu mua sản phẩm để đưa vào chế biến tạm trữ một phần cho người chăn nuôi.
Thì cũng để chia sẻ những cái khó khăn với người chăn nuôi.
Thì về phía tập đoàn cũng đã có những cái biện pháp làm thế nào.
Một là giảm được cái giá thành sản xuất cái thức ăn xuống.
Và hai nữa chia sẻ bằng cách giảm cái giá bán đối với người chăn nuôi, đấy là về thức ăn.
Công ty thì ngoài thức ăn chăn nuôi ra còn có cung cấp con giống.
Thì hôm nay là đáp ứng lời kêu gọi của Bộ trưởng thì chúng tôi cũng xin hứa là.
Trong ngày 1, ngày 2, chúng tôi cũng sẽ điều chỉnh giá con giống và giá thức ăn.
Bằng cách khác, doanh nghiệp cũng đang thu mua cao hơn so với giá thị trường.
Ở mức giá 23 đồng một kg, giá cao nhất thị trường hiện nay.
Đối với loại lợn có trọng lượng trên 120 kg một con.
Theo Hiệp hội Thức ăn chăn nuôi.
Còn rất nhiều thị trường tiềm năng nhưng thịt lợn Việt Nam vẫn không vào được thị trường nào.
Do đó cần phải làm lại khâu thị trường từ trong nước tới xuất khẩu.
Chúng ta nên mở cái thị trường Đông Nam Á.
Chúng ta phải xem cả Đông Nam Á là một thị trường.
Chứ còn chỉ trong nước không thì đúng là nó có khi nó dư thừa.
Cái thứ hai nữa là Bộ trưởng đã nói hết lời rồi.
Thì tôi nghĩ là các doanh nghiệp.
Chúng ta phải.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các doanh nghiệp tiếp tục giảm giá thức ăn chăn nuôi.
Đối với doanh nghiệp chế biến tiêu thụ sản phẩm.
Bộ sẽ đề xuất chính sách với chính phủ.
Đề nghị tăng lượng thịt mua vào để dự trữ, cấp đông.
Đặc biệt tăng thu mua lợn quá lứa với giá cao hơn nữa để người tiêu dùng được lợi.
Tới đây, Bộ sẽ tổ chức hội nghị để bàn giải pháp tổ chức lại ngành chăn nuôi.
Tiến tới xây dựng ngành chăn nuôi lợn mang tính hiệu quả bền vững.
Và cũng đã đến lúc thành lập hiệp hội ngành hàng thịt lợn để có bàn tay nối dài đến cơ quan quản lý.